Đại học cao đẳng năm 2018, biến động hồ sơ đăng ký. Đến thời điểm này, các trường đã hoàn tất tập hợp, thống kê dữ liệu thí sinh đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng, nhóm ngành giáo dục trong năm 2018.
Với nhiều quy định thay đổi như bỏ điểm sàn, giảm điểm ưu tiên khu vực, giảm chỉ tiêu và tăng điều kiện đầu vào.
Đã khiến cho hồ sơ đăng ký vào các trường có sự biến động lớn.
Thuế đang làm giảm động lực sản xuất là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Bên cạnh chính sách thuế khuyến khích hàng nhập khẩu, hàng loạt luật.
Thuế đã và đang được các cơ quan chức năng sửa đổi hoặc ban hành với mục đích tăng thu khiến doanh nghiệp và người dân lo lắng.
Theo các chuyên gia, việc tăng thuế chỉ nhằm bù đắp nguồn thu thay vì giảm chi sẽ gây tác động tiêu cực đến tăng trưởng kinh tế.
Hạn chế khả năng phát triển của doanh nghiệp, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân, đặc biệt là dân nghèo.
Quý vị có thể tìm đọc bài viết với nhiều góc nhìn của nhiều chuyên gia về lĩnh vực thuế trên trang nhất và trang 6 báo Tuổi Trẻ.
Trên trang nhất và trang 4.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài lập lờ hàng trăm tỷ đồng ngân sách hỗ trợ hoạt động giáo dục tại Thái Nguyên, tỉnh mạnh tay chi, giáo viên thì chờ mỏi cổ.
Để chăm lo đời sống giáo viên, giải bài toán quá tải ở các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông công lập.
Riêng năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã thông qua nghị quyết phê duyệt kinh phí hỗ trợ hoạt động giảng dạy lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Có điều tiền thì đã được chi, nhưng có đến được tay giáo viên hay không?
Lại là một hành trình dài. Trên hành trình đi đòi quyền lợi đó, giáo viên ví thân mình như con kiến đi kiện củ khoai.
Cũng trên báo Lao động trang 1 và trang 7 có bài Thâu đêm phê game.
Bất chấp các quy định của pháp luật, nhiều cửa hàng game online khủng tại Hà Nội với số lượng từ 200 đến hơn 500 máy một phòng vẫn hoạt động xuyên đêm.
Kéo theo đó là đủ thứ dịch vụ đi kèm, hòng thỏa mãn nhu cầu các thượng đế.
Đáng báo động, một số game thủ còn sử dụng cả chất kích thích.
Thư giãn và tỉnh táo trong cuộc chơi kéo dài.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo hôm nay.